Và từ 0 giờ ngày hôm nay 19 tháng 7, Hà Nội đã thực hiện theo công điện số 15 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng với các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương, lực lượng công an nhân dân vẫn đang nỗ lực trên tuyến đầu chống dịch.
Tuy nhiên, nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn vẫn được chú trọng quan tâm.
Không có sự chủ quan lơ là, các tổ công tác đặc biệt 141 của Công an thành phố Hà Nội.
Vẫn đang thực hiện nhiệm vụ chốt trực bất kể đêm ngày để đảm bảo an ninh trật tự.
Kịp thời ngăn chặn các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để thực hiện hành vi phạm tội.
Ghi nhận của phóng viên thời sự trước thời điểm chỉ thị số 15 có hiệu lực.
Đường phố có thương người qua lại hơn. Tuy nhiên, tình trạng người dân vi phạm luật giao thông cũng vẫn diễn ra.
Chỉ trong khoảng thời gian ngắn, tổ công tác làm nhiệm vụ.
Phóng viên đã ghi nhận được nhiều trường hợp có những hành vi quay đầu xe khi thấy lực lượng chức năng.
Hoặc người dân ra đường mà vẫn vô tư quên mũ bảo hiểm. Đây trong cốp là có mũ. Có, sao lại không đội lên? Không phải bởi vì là đưa ông anh say quá nó vội về thay để thay quần áo xong đi lên để đưa ông anh về. Cái này thì thật sự mình sai là mình hiểu, chứ không phải là mình cố tình. Có những thống kê của các lực lượng nghiệp vụ về phòng chống tội phạm cho thấy cũng có thể lợi dụng tình hình dịch bệnh đường vắng.
Các đối tượng hoạt động trộm cắp, rồi những đối tượng thanh niên tụ tập đông người, phóng nhanh, rồi lạng lách ở trên đường phố.
Chúng tôi cũng đã thực hiện ý kiến chỉ đạo là phải triển khai tổ chức để ngăn chặn ngay.
Phát hiện hành vi vi phạm và phát hiện những đối tượng có hoạt động phạm pháp hình sự.
Là chúng tôi kiên quyết trấn áp và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây là tuyến đường rộng.
Khi lực lượng chức năng làm nhiệm vụ, nhiều đối tượng là thanh thiếu niên.
Có hành vi phóng nhanh, vượt ẩu, thậm chí thông chốt như thế này.
Ngoài ra, trong thời điểm dịch Covid-19 như hiện nay.
Cùng với việc bảo đảm an ninh trật tự trên toàn địa bàn.
Các tổ công tác 141 cũng phải kiêm nhiệm thêm công tác tuyên truyền tới người dân.
Chính sách, chỉ thị của chính phủ trong phòng chống dịch COVID-19.
Liên tục nhắc nhở người dân khi không có việc cần thiết phải hạn chế ra đường.
Đeo khẩu trang để tránh lây lan dịch bệnh.
Em có biết chỉ thị 15 mới của chính phủ là hạn chế từ 0 giờ ngày 19 tháng 7 là hạn chế ra đường không?
Không có việc cần thiết đâu.
Em đã nắm được việc đấy chưa?
Em đã được tuyên truyền nhắc nhở chưa?
Em đã xem TV thời sự báo đài chưa?
Trên mạng chưa?
Thế sao bây giờ này vẫn ra đường làm gì em?
Em mua thực phẩm ạ.
Mua thực phẩm à?
Em mua thực phẩm gì, những thực phẩm gì giờ này?
Em mua mì tôm.
Mì tôm sao phải nhiều người ra đường thế?
Bây giờ em đi tận 4 người là như nào?
Nếu mà em có thể mua thực phẩm thì em có thể đi một người thôi em ạ.
Nhu phẩm thiết yếu em đi một người.
Thế sao lại em lại đi hai ba người, bốn người?
làm gì là bốn người như này
Như này. Em sợ không ôm được.
Không ôm được á.
Thì không đưa mua được thì nhà nước có để cho mình thiếu lương thực đâu mà em phải mua tích trữ làm gì.
Em mua vừa đủ để em dùng thôi.
Siêu thị bây giờ là cung cấp đầy đủ cơ mà.
Có phải là để thiếu thốn cho mình đâu mà mình phải đi mua nhiều để mình ôm làm gì.
thôi bây giờ nào cái lỗi vi phạm của em bây giờ thì em xuất trình mà lại ra đoàn xe ra kiểm tra nào

Em không mang giấy tờ tùy thân. Các lực lượng trong tổ 1 chúng tôi cũng xác định việc chống dịch Covid cũng như là chống giặc.
Nên là cái việc đảm bảo cán bộ chiến sĩ trong tổ phải đảm bảo về công tác phòng chống dịch trước tiên.
Là phải sát khuẩn tay trước khi làm nhiệm vụ, đeo khẩu trang.
Cũng như là đảm bảo cái giãn cách khi mà thực hiện cái chỉ thị.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và trong công tác xử lý thì trong tổ công tác cũng đảm bảo đầy đủ như thuốc sát khuẩn.
Khẩu trang để khi mà người tham gia giao thông người ta không đeo khẩu trang.
Thì chúng tôi cũng cấp cho người dân kịp thời đeo khẩu trang để phòng chống dịch Covid-19.
Và cái việc nữa là chúng tôi cũng tuyên truyền những người tham gia giao thông.
Là vấn đề.
Phải thực hiện nghiêm túc chỉ thị 15 của Thủ.
Vừa đảm bảo an ninh an toàn, vừa thực hiện phòng dịch, đây là nhiệm vụ kép mà không chỉ lực.

mà còn là nhiệm vụ chung của toàn lực lượng công an nhân dân